Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã đến thăm hỏi động viên hai cán bộ công an xã bị thương trong khi thi hành công vụ.
Vào đêm ngày 6 tháng 3, tổ công tác của công an xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong thực hiện công tác tuần tra trên địa bàn.
Nhận được tin báo tại căn nhà gần chùa Thiền Lâm thuộc thôn Vĩnh Hành, xã Phú Lạc có các đối tượng nghi vấn mua bán ma túy.
Khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại hiện trường, một đối tượng đã sử dụng hung khí chém bị thương hai đồng chí công an xã Phú Lạc rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Tuy Phong đã khẩn trương triển khai lực lượng xác minh, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đoàn Thị Thương, 24 tuổi.
Là giáo viên cơ sở mầm non Phù Đồng ở thành phố Rạch Giá về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 2 tháng trước, anh Trần Tấn Mỹ phát hiện con trai 4 tuổi có nhiều vết thương trên người và tâm lý không ổn định.
Sau đó anh đã tố cáo việc bé bị cô Đoàn Thị Thương là giáo viên phụ trách bé bạo hành bằng nhiều cách khác nhau khiến bé bị thương tích.
Sau khi xác minh vụ việc, công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với cô giáo này.
Do cô giáo Thương đang mang thai nên cơ quan điều tra.
Chỉ khởi tố bị can và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Chuyển sang những thông tin khác, một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện.
Đối tượng là Giàng A Kỷ, chú xã Huổi 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, thu giữ tại chỗ hơn 11.300 viên hồng phiến.
Ba cộp thuốc phiện có trọng lượng hơn 1 kg cùng một số vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận.
Lấy số ma túy trên tại khu vực biên giới về để bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành tiêu hủy số lượng lớn các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Như là súng tự chế, súng hơi, các loại dao kiếm, linh kiện lắp ráp tự chế và pháo nổ các loại mà đơn vị vận động thu hồi trên địa bàn trong thời gian vừa qua.
Cụ thể, công an huyện Bảo Lâm đã tiến hành tiêu hủy 62 khẩu súng hơi.
Súng tự chế các loại, đồng thời tiêu hủy hơn 20 súng kíp, 14 súng hơi cồn, 13,5 kg đạn trì.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn tiêu hủy 44 linh kiện giáp súng tự chế, nhiều loại pháo, hơn 260 dao kiếm, gậy sắt các loại và đồ chơi nguy hiểm.
Trước khi tiến hành tiêu hủy, Công an huyện Bảo Lâm đã tiến hành kiểm tra phân loại theo quy định, đồng thời thành lập hội đồng tiêu hủy, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức lễ.
Ký kết quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Giáo sư Tiến sĩ Lê Quân, Giám đốc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đồng chủ trì buổi lễ. Cùng dự buổi lễ có đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Bản quy chế phối hợp gồm 3 chương 9 điều, quy định cụ thể về phạm vi, các lĩnh vực hợp tác, trách nhiệm của các cơ quan trong việc phối hợp triển khai quy chế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội là căn cứ, cơ sở quan trọng.
Để hai cơ quan phối hợp toàn diện, thường xuyên, chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa trên tất cả các mặt công tác, đảm bảo an ninh trật tự trong các hoạt động giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ và hợp tác quốc tế.
Sau buổi lễ ký kết, lãnh đạo Bộ Công an sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan cụ thể hóa, thực hiện nghiêm túc hiệu quả quy chế phối hợp, định kỳ cùng Đại học Quốc gia Hà Nội đánh giá kết quả thực hiện và thống nhất kế hoạch phối hợp cụ thể trong thời gian tiếp theo.
Cũng tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho các đồng chí thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Chiếc áo dài yêu thương là cầu nối của sự gắn kết, động viên những phụ nữ kém may mắn vượt lên trong cuộc sống.

Các quận quyện chỉ đạo các cơ sở giáo dục thuộc thẩm quyền quản lý, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc khẩn trương kiểm tra, rà soát các kênh thông tin liên lạc giữa cơ sở giáo dục, gia đình và việc công khai đường dây nóng trên cổng thông tin điện tử của cơ sở giáo dục, đảm bảo được sự kết nối liên lạc thông tin.
Đặc biệt, tất cả các cơ sở giáo dục phải công khai đường dây nóng trên cổng thông tin điện tử của cơ sở giáo dục.
Ngoài ra, cơ sở giáo dục phải có biện pháp tuyên truyền hướng dẫn cha mẹ học sinh, học sinh, sinh viên, giáo viên thận trọng trong việc tiếp nhận thông tin, chủ động rà soát thông tin, tránh trường hợp thông tin sai sự thật.
Trước đó, trong chiều ngày 6 tháng 3, nhiều trường học đã đồng loạt phát đi thông báo, cảnh báo phụ huynh cần bình tĩnh, kiểm chứng thông tin khi nhận điện thoại từ những số máy lạ, tránh tình trạng tiền mất tật mang.

Trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai. Câu nói thể hiện tầm quan trọng của thế hệ trẻ đối với xã hội và đất nước.
Thế nhưng điều rất đáng buồn đó là theo thống kê của Bộ Công an, trong 3 năm qua, từ năm 2020 đến hết năm 2022, nước ta mất trung bình 300 học sinh mỗi năm vì tai nạn giao thông và khoảng 800 em khác bị thương.
Nhiều em thậm chí còn mang những thương tật vĩnh viễn đeo bám suốt cuộc đời vì tai nạn giao thông.
Những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng cướp đi sinh mạng của các em học sinh.
Từ xe đưa đón học sinh đến những chiếc xe đạp, xe máy điện.
Từ những em nhỏ mới chập chững những bước đầu tiên ở trường tiểu học, đến những học sinh sắp bước vào ngưỡng cửa đại học.
Mới đây nhất, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã cướp đi sinh mạng của người mẹ và hai cháu nhỏ tử vong tại hiện trường.
Những vụ tai nạn giao thông đã và đang cướp đi cơ hội được sống, được cống hiến cho xã hội, cho đất nước của những thế hệ trẻ.
Như quý vị có thể thấy thì dù đến trường bằng hình thức nào, bằng loại phương tiện nào thì các em nhỏ cũng phải đối mặt với rủi ro.
Và đầu tiên thì chúng tôi muốn đề cập đến đó là những rủi ro khi di chuyển bằng xe đưa đón học sinh.
Mà nhắc đến xe đưa đón học sinh thì tôi tin là nhiều quý vị khán giả đã có thể hình dung ngay được chúng tôi muốn nhắc đến sự kiện gì phải không ạ?
Vâng, xe chở học sinh gây hay là bị tai nạn giao thông từng lọt vào bảng xếp hạng từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên Google.
Và tôi tin rằng đa phần những người tìm kiếm là các phụ huynh đang có con em ở độ tuổi đến trường.
Thực sự thì đây chính là một dấu mốc để dư luận hướng sự quan tâm nhiều hơn đến vấn đề này.
Thế nhưng cho đến nay, những chiếc xe đưa đón học sinh vẫn cứ tiếp tục cướp đi sinh mạng của nhiều em nhỏ.
Cán chết em học sinh lớp 3 tại Đồng Nai, hay những chiếc xe được cải hoán để chở những em nhỏ ở ngoại thành Hà Nội, tiềm ẩn rủi ro vô cùng nguy hiểm.
Biết rằng những chiếc xe đưa đón học sinh là rất tiện lợi, thế nhưng các bậc phụ huynh cũng cần có sự quan tâm nhiều hơn nữa đến loại hình xe đưa đón kiểu này.
Bởi nó gắn liền với chính tính mạng và sức khỏe của các em nhỏ, đúng không ạ?
Vâng, với lứa tuổi nhỏ thì cần quan tâm đến xe đưa đón, thế còn lớn hơn thì sao? Đây mới thực sự là vấn đề.
Nhức nhối nhiều năm qua mà chưa có giải pháp nào thực sự hữu hiệu. Và vấn đề này thì gắn liền với những chiếc xe máy dưới 50 phân khối và những chiếc xe đạp điện.
Đầu trần, không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông, phóng nhanh, lạng lách, đánh võng hay bất chấp tín hiệu dừng xe của lực lượng cảnh sát giao thông để thông chốt, thậm chí là bốc đầu.
Đối với độ tuổi thanh thiếu niên vi phạm thì các em vẫn đang ở độ tuổi đang mới dậy thì hoặc đang dậy thì.
Và đây là độ tuổi mà khó kiểm soát được tính cách của các em.
Vì vậy thì các em thường có những cái hành vi nó hơi ngông cuồng hoặc là hơi coi thường pháp luật.
Đối với cả mức chế tài xử phạt đối với các em độ tuổi dưới 16 tuổi là hình thức cảnh cáo, cho nên nó chưa có tính răn đe đối với cả các em học sinh.
Đây là thực trạng không hiếm gặp ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Vậy thì từ đâu mà các em có phương tiện để mà vi phạm?
Chắc hẳn nó đến từ chính sự buông lỏng trong quản lý và giáo dục của các bậc phụ huynh.
Tư duy con nhà người ta có thì con mình cũng phải có vẫn còn tồn tại trong không ít gia đình.
Và tôi tin rằng với mức sống của các gia đình Việt Nam hiện nay thì việc trang bị cho con em mình những chiếc xe đạp điện, xe máy điện hay là xe máy dưới 50 phân khối thì không phải là chuyện khó, phải không ạ?
Thế nhưng cái khó ở đây mà ít gia đình làm được đó là trang bị kỹ năng và kiến thức khi mà đưa các em ra va vấp với xã hội.
Lúc mà bố mẹ mua xe cho bố mẹ có dạy lái xe không? Ờ, không.
Cần dậy ạ.
Không phải tại vì cháu biết lái từ trước rồi nên là không cần dạy.
À, có nghĩa là cũng không có bao giờ bố bố mẹ dạy cháu đi ở đường phải đi như nào để cho an toàn các thứ không? À.
Em biết đi xe máy bằng cách nào?
Em đi xe điện xong rồi em biết đi xe máy.
Thế ai dạy em đi xe điện?
Em tự biết đi ạ.
Tự biết đi có nghĩa là mượn của bạn.
Không ạ, nhà em có xe điện ạ.
Xe điện cũ của chị.
Thế cũng có ai dạy em không? Có ai dạy em đi?
Không dạy ạ.
Bố mẹ có dạy em đi xe máy hay xe điện không?
Em đều tự biết đi hết ạ.
Các cháu thì thông thường ấy mới được giảng dạy và cung cấp những cái kiến thức lý thuyết.
Các quy định pháp luật về an toàn giao thông mà chưa được huấn luyện.
Đào tạo về cái kỹ năng điều khiển phương tiện tham gia giao thông cho an toàn.
Cho nên nó dẫn đến là trong cái thời gian qua đã xảy ra một số những vụ tai nạn giao thông.
Thậm chí có cả những vụ tai nạn giao thông có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Không chỉ là ở các đô thị mà kể cả ở các tỉnh rồi các vùng nông thôn.
Nó gây ra một cái dư luận đáng ngại trong xã hội.
Và cũng điều đáng tiếc là trong năm 2022 hiện tượng này không giảm.
Mà có chiều hướng diễn biến phức tạp hơn.
Giờ tan học tại cổng trường ở Hà Nội.
Hàng loạt học sinh cấp 3 vẫn vô tư điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Và chắc chắn cũng có không ít em chưa có giấy phép lái xe.
Đương nhiên là các bậc phụ huynh đều hiểu rõ điều này.
Bởi chính các bậc làm cha làm mẹ là người giao cho con mình phương tiện.
Sự dễ dãi với con em mình ngày hôm nay đang tiềm ẩn không ít nguy hiểm.
Thứ hai, đến từ chính những người có trách nhiệm trong việc giáo dục các em học sinh.
Chắc hẳn các thầy cô giáo trong trường không biết đến những bãi gửi xe máy như thế này.
Dù chỉ cách trường có vài chục mét, nơi mà các em thoải mái đi ngược chiều.
Thoải mái không đội mũ bảo hiểm và thoải mái sử dụng những phương tiện có phân khối lớn.
Vượt quá quy định mà pháp luật cho phép các em được điều khiển.
Nhà trường thì có trách nhiệm trong việc giáo dục các em thông qua các cái bộ môn ở trên ghế nhà trường.
Và cũng có thể là tuyên truyền đối với các em học sinh liên quan đến luật giao thông và ý thức tham gia giao thông.
Còn đối với cả phụ huynh học sinh, đây là thời gian mà phụ.
Huynh cần phải quan tâm, chú ý đến con em của mình.
Và đặc biệt liên quan đến việc bảo quản, cất giữ các phương tiện ở trong gia đình.
Tránh các em chưa đủ điều kiện tham gia giao thông.
Nhưng lại có thể lấy xe mô tô đi ra tham gia giao thông ngoài đường.
Có thể gây nguy hiểm cho bản thân và cho xã hội.
Có lẽ mỗi chúng ta và các bậc phụ huynh thì đều không mong muốn con em mình.
Phải đối mặt với bất cứ những nguy hiểm tiềm ẩn nào liên quan đến tai nạn giao thông.
Nhưng với thực tế hiện nay.
Những vi phạm giao thông liên quan đến học sinh là không ít.
Mà điều này lại đến từ chính sự chủ quan của mỗi người.
Hãy chỉn chu trong chính hành động của mình.
Bởi cha mẹ chính là tấm gương của các em.
Và mỗi gia đình chính là cái nôi văn hóa để trang bị hành trang kiến thức cho các em.
Khi bước ra ngoài xã hội.
Tình yêu thương không phải là giao phương tiện cho con em mình.
Mà là việc đảm bảo đúng, đủ kỹ năng an toàn và văn hóa giao thông.
Ngay từ khi ngồi trên ghế nhà trường.